Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang đã tổ chức trao huy hiệu 70, 65, 60, 55, 50, 40 và 30 năm tuổi Đảng cho các đồng chí cao niên tuổi Đảng.
Trong đợt này có 183 đồng chí được trao huy hiệu 70, 60, 55, 50, 40 năm và 30 năm tuổi Đảng.
Trong đó có 3 đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, một đồng chí nhận huy hiệu 65 tuổi Đảng, ba đồng chí nhận huy hiệu 60 năm tuổi Đảng.
Đồng chí nhận huy hiệu 55 tuổi Đảng, 17 đồng chí nhận huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, 28 đồng chí nhận huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và 123 đồng chí nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh An Giang đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí cao niên tuổi Đảng.
Các đồng chí là những tấm gương tiêu biểu của Đảng, đã có nhiều đóng góp tích cực cho Đảng, Nhà nước và tỉnh An Giang qua các thời kỳ.
Nhiều đồng chí là những chiến sĩ cách mạng kiên trung trong các cuộc chiến đấu chống giặc ngoại xâm và bảo vệ Tổ quốc.
Các đồng chí sẽ có nhiều đóng góp hướng dẫn, truyền đạt kinh nghiệm để các thế hệ trẻ hôm nay hoàn thành tốt hơn công việc xây dựng Đảng ngày một trong sạch vững mạnh và phát triển đất nước.